Theo Tổ chức Giấc ngủ Quốc gia, có từ 10 đến 30% người trong độ tuổi trưởng thành phải vật lộn với chứng mất ngủ hay bệnh mất ngủ kinh niên.
Người bị mất ngủ thường xuyên uể oải, mệt mỏi, khó tập trung làm việc, suy giảm trí nhớ, dễ gặp tai nạn khi tham gia giao thông.
Mất ngủ là một dạng rối loạn giấc ngủ với nhiều dạng thức khác nhau như khó đi vào giấc ngủ, không thể ngủ sâu giấc.
Thường xuyên thức giấc sớm dù ngủ chưa đủ giấc, không thể quay lại giấc ngủ bình thường.
Người bị mất ngủ còn cảm thấy mệt mỏi, uể oải sau khi thức dậy, thường xuyên buồn ngủ nhưng lại không thể ngủ được.
Làm ảnh hưởng đến công việc và cuộc sống.
Có thể chia tình trạng mất ngủ làm hai dạng thức chính.
Mất ngủ cấp tính là mất ngủ không thường xuyên, không kéo dài qua một tháng.
Mất ngủ mạn tính là loại mất ngủ mang tính chất thường xuyên, lặp đi lặp lại nhiều lần, kéo dài từ một tháng trở lên.
Nhịp sinh học hoạt động như đồng hồ bên trong, hướng dẫn cơ thể vận động chu kỳ ngủ thức, sự trao đổi chất và nhiệt độ cơ thể.
Nếu nhịp sinh học của cơ thể bị gián đoạn ở bất kỳ khâu nào đều có thể dẫn đến mất ngủ.
Các nguyên nhân phổ biến gây mất ngủ như căng thẳng, do thói quen ngủ kém, giờ ngủ không đều đặn, ngủ trưa quá nhiều.
Môi trường ngủ không thoải mái, quá nhiều vào buổi tối, quá nhiều khiến bụng căng, khó chịu khi nằm.
Mắc các bệnh khác, việc sử dụng một số loại thuốc hoặc do đang mắc các bệnh nào đó dẫn đến khó ngủ.
Một vài loại thuốc có thể gây khó ngủ như thuốc chống trầm cảm, thuốc điều trị hen suyễn, huyết áp.
Các sản phẩm giảm cân có chứa caffeine và các chất kích thích khác có thể làm gián đoạn giấc ngủ.
Một số bệnh gây mất ngủ như đau mạn tính, ung thư, tiểu đường, bệnh tim, hen suyễn, trào ngược dạ dày thực quản, tuyến giáp hoạt động quá mức.
Giấc ngủ cũng quan trọng đối với sức khỏe của bạn như một chế độ ăn uống lành mạnh và hoạt động thể chất thường xuyên.
Bất kể lý do mất ngủ là gì, chứng mất ngủ cũng có thể ảnh hưởng đến tinh thần và thể chất.
Những người bị mất ngủ cho biết chất lượng cuộc sống thấp hơn so với những người đang ngủ ngon.
Các biến chứng mất ngủ có thể bao gồm hiệu suất công việc giảm.
Thời gian phản ứng chậm khi lái xe và nguy cơ gây tai nạn cao hơn.
Rối loạn sức khỏe tâm thần, chẳng hạn như trầm cảm, rối loạn lo âu hoặc lạm dụng chất kích thích.
Tăng nguy cơ và mức độ nghiêm trọng của các bệnh hoặc tình trạng lâu dài, chẳng hạn như huyết áp cao và tim mạch.
Cùng lắng nghe những lưu ý của bác sĩ Nguyễn Huy Hoàng, Trung tâm Oxy Cao áp Việt Nga về những phương pháp cải thiện giấc ngủ. Để trong cái việc mà chúng ta có thể cải thiện cái giấc ngủ mà không dùng thuốc ngủ, không dùng thuốc an thần, không dùng thuốc chống trầm cảm thì nó có ba cái nhóm. Đấy, nhóm thứ nhất là chúng ta điều trị các cái bệnh mà nó gây mất ngủ cho mình.
Ví dụ như là anh bị zona thần kinh thì anh có thể dùng các cái thuốc mà nó giảm đau thần kinh để điều trị zona.
Ví dụ như bị u xơ tiền liệt tuyến hoặc bị bệnh viêm khớp thì mình điều trị các cái bệnh đấy đi.
Thì nó cũng có thể là cải thiện cái giấc ngủ của mình.
Và trong một số trường hợp, ví dụ một số người bị lão hóa này, do chức năng não nó kém.
Thì mình một số trường hợp có thể dùng cái thuốc tăng cường tuần hoàn não, thuốc bổ thần kinh.
Thì cái giấc ngủ nó cải thiện một cách rõ rệt.
Và thực tế thì tôi cũng điều trị cho bệnh nhân theo cái hướng này nhiều.
Thì các bệnh nhân cứ đến hỏi là không biết là bác có cho em thuốc ngủ không mà em về em ngủ tốt lắm.
Phải giải thích với bác là cái này là em chỉ dùng thuốc tăng dẫn truyền thần kinh.
Rồi thuốc tăng tuần hoàn não thôi.
Thì đấy là một cái cách cũng khá là an toàn.
Cái cách thứ hai gọi là các biện pháp vệ sinh giấc ngủ.
Thì chúng ta lại quay lại một chút về cái sinh lý giấc ngủ chúng ta mà cảm giác buồn ngủ ấy.
Khi cái nồng độ gọi là adenosine ở trong trong máu, trong não nó tăng lên.
Thế adenosine nó sẽ tăng khi mà chúng ta ban ngày chúng ta tỉnh táo.
Chúng ta vận động nhiều thì tối cái lượng adenosine nó tăng lên.
Nó báo hiệu cho cơ thể là đến lúc đi ngủ rồi.
Cái thứ hai là khi mà chúng ta ăn no nó cũng làm tăng cái lượng adenosine đấy lên.
Thì là dễ rơi vào giấc ngủ nhé, dễ rơi vào giấc ngủ.
Tuy nhiên để mà có một giấc ngủ mà nó sâu, nó rất là sinh lý, nó dễ chịu.
Lúc dậy nó không bị mệt thì nó phụ thuộc vào cái gọi là melatonin.
Melatonin là một cái mà bình thường nó ở tuyến tùng ở trên não nó tiết ra.
Thế ngoài ra nó còn phụ thuộc vào cái lượng serotonin.
Tức là cái hormone mà mình cảm giác dễ chịu.
Nếu mà mình nhiều thì cũng sẽ sinh ra nhiều cái melatonin.
Thế làm sao bây giờ mình phải là tăng cái lượng melatonin lên.
Thì bằng cách thứ nhất là chúng ta làm sao tăng cái lượng serotonin.
Tức là ban ngày chúng ta phải dễ chịu, thoải mái, chúng ta làm những điều tích cực.
Thì lúc đấy là cái lượng serotonin, tức là cái hormone mà thấy thư thái dễ chịu.
Nó sẽ tăng lên.
Và người ta thấy rằng là có một cái các cái loại thực phẩm mà chứa nhiều tryptophan ấy.
Thì khi mình ăn thì nó cũng dễ tạo thành cái serotonin hơn.
Và trước đây thì mọi người lại cứ nghĩ.
Rằng là serotonin nó sinh ra chủ yếu ở não.
Không phải. Nó khoảng 2/3 lại sinh ra ở ruột.
Do cái hệ vi khuẩn đường ruột.
Thì khi mà hệ vi khuẩn đường ruột của mình nó tốt.
Nó hài hòa thì nó sinh ra nhiều serotonin.
Cho nên bây giờ có một cái hướng là người ta điều trị mất ngủ.
Hoặc là điều trị cả rối loạn trầm cảm.
Bằng việc sử dụng các cái loại lợi khuẩn đường ruột.
Các loại men vi sinh.
Thậm chí là có thể dùng các loại thực phẩm lên men.
Thì nó cũng có thể cải thiện được.
Thì đấy cũng là một hướng rất tốt.
Tuy nhiên là người ta thấy rằng.
Những cái việc đấy vẫn chưa đủ bằng cách là.
Thực hiện các biện pháp vệ sinh giấc ngủ.
Bằng cách là chúng ta bố trí cái không gian phòng ngủ này.
Nó rộng rãi này, nó thoáng mát này.
Chúng ta có thể tắt điện.
Thì khi tắt điện ấy, nó kích thích cái não tiết ra melatonin nhiều hơn.
Rồi người ta làm rất nhiều cái nghiên cứu.
Người ta thấy rằng anh có thể là anh không gian im lặng hoàn toàn.
Hoặc một số người lại bật nhạc một cách nhẹ nhàng.
Hoặc là tắt điện, nhưng một số người lại cái ánh sáng nó dịu nhẹ.
Thì nó lại tăng melatonin hơn.
Và khi chúng ta giảm cái nhiệt độ của cơ thể xuống.
Thì dường như là dễ ngủ hơn.
Cho nên người ta thấy là khi mà để nhiệt độ hơi thấp một chút này.
Thậm chí đắp một cái chăn lên cũng tăng cái lượng melatonin.
Hoặc là cái biện pháp mà chúng ta hay dùng.
Tức là chúng ta ngâm chân bằng nước ấm với gừng với muối.
Rồi chúng ta tắm nước ấm trước khi ngủ.
Thực ra nó đều làm giảm cái thân nhiệt xuống.
Rồi chúng ta vận động nhẹ nhàng trước khi ngủ.
Cái quan điểm trước đây thì là.
Cho rằng là trước khi ngủ khoảng 1 tiếng.
Là không nên vận động mạnh quá.
Vì là chỉ nên vận động nhẹ nhàng.
Vận động mạnh quá thì có thể là cơ thể.
Nó kích thích để khó ngủ.
Nhưng mà gần đây một số nghiên cứu lại cho thấy điều ngược lại.
Thôi anh cứ vận động thoải mái đi.
Thì nó sẽ ngủ tốt.
Và mình vẫn phải đảm bảo cái bụng của mình là nó đủ no.
Số chị em là có khi là.
Lại buổi tối là kiêng tinh bột.
Em sợ ăn tinh bột lắm.
Tối em chỉ làm bát salad có ít thịt, ít rau.
Thế như thế thì cũng làm cho.
Cái lượng adenosine cũng như là melatonin.
Tiết ra ít là khó ngủ.
Bụng đói rất là khó ngủ.
No thì ngủ dễ hơn.
Nhưng mà no mà ngủ thì chị em lại sợ béo.
Đấy là các biện pháp gọi là vệ sinh giấc ngủ.
Thế biện pháp thứ hai là cái biện pháp gọi là.
Biện pháp thứ hai đấy là cái biện pháp.
Sử dụng các loại thảo dược.
Và các chất bổ sung.
Đấy, thì biện pháp sử dụng thảo dược.
Và các cái chất bổ sung thì nó có một cái rất hay.
Là những cái thảo dược thiên nhiên.
Cái hàm lượng nó rất là nhẹ nhàng.
Và nó khi chúng ta ngủ được bằng những cái đấy.
Thì chúng ta không mệt.
Như là dùng thuốc an thần hay thuốc chống trầm cảm.
Và có thể là cũng không gây nghiện rất nhiều.
Tất nhiên cũng không nên dùng thường xuyên.
Thì chúng ta thấy là có mấy cái như thế này.
Thứ nhất là các loại thảo dược trong thiên nhiên.
Chúng ta thấy có củ bình vôi này.
Có cái chiết xuất rotundin mà chúng ta hay thấy đấy.
Thế xong rồi tâm sen này.
Rồi vông nem này.
Cao Lạc Tiên này.
Thảo Quyết Minh này.
Rồi rễ của cây nữ lang nó có cái valerian.
Thì tất cả những cái thứ đấy đều có tác dụng.
Ngủ rất là tốt, an thần.
Ăn thật nhẹ nhàng.
Ngủ rất là ngon.
Và có thể dùng dưới hai dạng.
Dạng thứ nhất là nhiều bác.
Là bây giờ các bác cũng rất là hiểu biết.
Các bác ra chợ.
Ra cái chỗ cái quầy mà bán lá.
Cho trẻ con mà để tắm cho ngứa đấy.
Cho tôi mấy cái.
Thế là lấy vông nem lạc tiên.
Hoặc lấy cái thứ về mình pha trà mình uống.
Thì cũng rất là tốt.
Cái dạng thứ hai là bây giờ các hãng dược phẩm.
Cũng như là các cái loại là thực phẩm bảo vệ sức khỏe.
Người ta chiết xuất những cái đấy.
Thì thường không ít khi có cái loại là đơn chất.
Mà thường phối hợp với nhau.
Ngoài ra có một số các cái.
Thực phẩm bổ sung.
Nó cũng có tác dụng là gây ngủ.
Và làm mình dễ chịu.
Ví dụ như là magie và B6.
Là những cái làm cho mình nó đỡ căng thẳng.
Rồi là melatonin.
Có thể bổ sung melatonin.
Bằng cái dạng viên hoặc là dạng xịt.
Rồi có một hợp chất tên là GABA.
Cái GABA này thì nó cũng ức chế.
Cái dẫn truyền thần kinh trên não.
Nó giảm những cái xung động ở trên não.
Khiến cho mình đỡ bị căng thẳng.
Đỡ lo lắng hơn.
Thì hiện tại là trên thị trường.
Có rất nhiều cái sản phẩm.
Dạng là thực phẩm bảo vệ sức khỏe.
Có sự phối hợp của những cái này.
Và cá nhân bác sĩ Hoàng.
Cũng trong cái quá trình điều trị.
Cũng dùng một số sản phẩm như vậy.
Và tác dụng nó rất là nhẹ nhàng.
Cũng rất là tốt.
Lúc đấy mình chưa cần dùng.
Đến các loại thuốc ngủ.
Hay là thuốc chống trầm cảm.